Theo cáo trạng vào dạng sáng ngày 1 tháng 11 năm 2020 tại chợ đầu mối Hòa Cường.
Trong lúc làm việc, hai phu bốc vác cùng chú tại tỉnh Quảng Nam là Huỳnh Phan Minh Hiếu và Ngô Tiến Thành.
Đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Dù được can ngăn nhưng Thành vẫn rủ theo Hà mang dao đến để cùng trả thù Hiếu.
Khi Hà dùng dao chém vào đầu, Hiếu lấy tay đỡ thì bị thương tích 12%.
Được biết là Hà có tiền án về tội trộm cắp và nhiều tiền sự xâm hại sức khỏe của người khác.
Trong thời gian tạm giam, Hà đã bỏ trốn.
Và bị truy nã bắt giữ lại.
Với sự hung hăng không chịu hối cải của Hà, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng tuyên phạt Trần Hà 16 năm tù về tội giết người.
Vào chiều ngày 23 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng Công an huyện Mường Khương.
Và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai bắt giữ thành công một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép.
Tám bánh heroin cùng 4 kg ma túy đá.
Khoảng 15 h 30 phút ngày 23 tháng 4.
Tại khu vực đường quốc lộ.
4D thuộc địa phận thôn Giáp Cư, xã Lùng Vai, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Lực lượng chức năng đã tiến hành mật phục bao vây và bắt giữ thành công đối tượng Giàng Xeo Chúng.
trú tại xã Thanh Bình, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Khi đối tượng này đang có hành vi vận chuyển trái phép 8 bánh heroin và 4 kg ma túy đá.
Bước đầu Giàng Xeo Chúng khai nhận mang số ma túy trên xuống thành phố Lào Cai.
Để bán cho một đối tượng không rõ tên tuổi để kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Còn liên quan đến hành vi sử dụng ma túy trái phép.
Tại Đồng Nai khi bất ngờ ập vào một nhà nghỉ tại khu phố 5, phường Xuân Hòa.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang 7 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang 7 đối tượng.
Có bốn nam ba nữ đang bay lắc.
Tại hiện trường, công an thu giữ một đĩa xứ trắng bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Một tờ tiền mệnh giá 20 đồng, một giấy phép lái xe và một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Cùng với nhiều loa đèn phục vụ việc bay lắc.
Qua test nhanh, 6 trên 7 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Và hiện công an đang lập hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Hải Phòng đã phát hiện thu giữ.
Hàng nghìn bình khí N2O còn gọi là khí cười tại các cơ sở san chiết chui.
Chuyên phục vụ các quán karaoke và quán bar trên địa bàn thành phố Hải Phòng cùng với các địa phương lân cận.
Vào ngày 23 tháng 4, tổ công tác công an thành phố Hải Phòng bất ngờ kiểm tra một cơ sở sản xuất.
Tại lô 9 phường Đằng Hải, quận Hải An thì phát hiện cơ sở này đang có hành vi sang chiết bình khí cười.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ gần 1.200 bình kim loại.
Có kích thước và màu sắc khác nhau, nhiều máy móc phục vụ việc sang chiết.
8 cân điện tử cùng với các tăng vật khác. Đại diện cơ sở không xuất trình được giấy phép kinh doanh.
Không có hóa đơn giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ loại khí trên.
Trước đó tại khu vực phường Đằng Lâm, quận Hải An và quận Đồ Sơn.
Công an thành phố Hải Phòng cũng phát hiện và thu giữ gần 1.700 bình khí cười.
Sau một thời gian mật phục, tại tiểu khu 1191 thuộc rừng cộng đồng do Ủy ban Nhân dân xã Cư Đram.
huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắc quản lý.
Công an huyện Crong Bông đã bắt quả tang 6 đối tượng đang có hành vi khai thác lâm sản trái phép.
Phương thức hoạt động của các đối tượng này là thường tổ chức thành nhóm nhỏ từ 2 cho đến 3 người, nhiều lần lên rừng.
Và ngang nhiên sử dụng cưa xăng để xẻ gỗ, tập kết chờ ngày vận chuyển ra khỏi rừng.
Đây là hình ảnh ghi nhận tại hiện trường vụ phá rừng.
Tại đây, rất nhiều cây rừng có đường kính từ 1 mét trở lên đã bị các đối tượng lâm tặc dùng cưa máy cắt hạ.
Xẻ thành phẩm nằm ngổn ngang dọc hai bên đường mòn.
Một số phách gỗ được xẻ thành phẩm đã được lâm tặc dùng trâu kéo ra khỏi rừng.
Vụ phá rừng quy mô lớn này chỉ được phát hiện khi lực lượng công an huyện Krông Bông bí mật mật phục bắt quả tang.
Theo đó, lực lượng công an đã bí mật ghi hình và bắt hai đối tượng đang sử dụng cưa máy cưa hạ cây.
Tiếp tục đi vào sâu hơn, phát hiện thêm hai vị trí đang bị bốn đối tượng thực hiện hành vi phá rừng.
Theo lời khai của các đối tượng, thường tổ chức thành nhóm nhỏ từ 2 đến 3 người, nhiều lần lên rừng sử dụng cưa xăng để xẻ gỗ tập kết, chờ ngày vận chuyển ra khỏi rừng. Khi là tới chỗ bãi xe là gặp bằng tiếng nhau. Đấy, em có đi một mình thì không với ai khác thì lại lên cắt cắt xong.
để xẻ gỗ tập kết chờ ngày vận chuyển ra khỏi rừng
Qua một thời gian dài nắm tình hình thì chúng tôi xác định rằng là cái rừng tự nhiên tại tiểu khu 1191 thuộc xã Cư Râm.
Là khu vực mà bị tác động xâm hại nghiêm trọng.
Sau đó thì chúng tôi đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ, rồi trực tiếp sử dụng trinh sát để mà tiếp cận hiện trường, khu vực, địa bàn.
Và nắm bắt về số đối tượng nghi vấn.
Cũng như quy luật về thời gian hoạt động.
Ngày 19 tháng 4 năm 2022, chúng tôi đã phát hiện 3 trường hợp, 6 đối tượng có hành vi khai thác rồi sử dụng gia súc để mà kéo gỗ.
Hiện công an huyện Grongbong đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, đo đếm và xác định chủng loại gỗ.
Để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Tuy nhiên trong vụ việc này, việc quản lý rừng lại để lâm tặc nhiều ngày tấn công rừng, xẻ thịt tại chỗ như thế này.
Thì cần xem xét lại trách nhiệm của đơn vị chủ rừng ở đây.
Vào ngày hôm nay, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên đường DT 741 đoạn qua khu phố Tân Trà.
Phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe ben đã bất ngờ cuốn xe máy đi cùng chiều vào gầm khiến cho một người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ 20 phút sáng ngày hôm nay, xe ben biển số 93C 09857 chưa rõ người điều khiển.
Lưu thông trên đường dt 741 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi thành phố Đồng Xoài.
Đến đoạn ngã ba giao nhau có tín hiệu đường giao thông giữa đường dt 741 và đường Nguyễn Huệ.
Thì bất ngờ va chạm với xe máy do ông Đặng Văn Hải chạy cùng chiều phía trước.
Sau va chạm, ông Hải và chiếc xe máy cùng bị cuốn vào gầm và tử vong tại chỗ.
Cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài sau đó đã có mặt tại hiện trường điều tiết giao thông, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Còn trước đó vào lúc rạng sáng ngày hôm nay tại Quảng Ngãi.
Cũng đã xảy ra một vụ tai nạn.
Giao thông liên hoàn đặc biệt nghiêm trọng giữa ba ô tô làm một người chết, 8 người bị thương.
Và liên quan đến vụ việc này, Công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi khẩn trương điều tra và bước đầu xác định lái xe dương tính với ma túy.
Qua test nhanh, công an thị xã Đức Phổ phát hiện lái xe Huỳnh Văn Phong, 49 tuổi ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Điều khiển đầu kéo xe bồn biển kiểm soát 50 LD 13354 dương tính với ma túy.
Không tập trung thì nó sẽ rất dừng phải dừng đột ngột, phản xạ không kịp.
công an thị xã đức phổ phát hiện lái xe huỳnh văn phong bốn mươi chín tuổi ở tỉnh bà rịa vũng tàu

Theo người dân chứng kiến, lái xe điều khiển xe đầu kéo chạy không quan sát, không làm chủ tốc độ, nguy hiểm cho các phương tiện và người đi đường.
theo người dân chứng kiến lái xe điều khiển xe đầu kéo chạy không quan sát không làm chỗ tốc độ nguy hiểm cho các phương tiện và người đi đường
trước đó khoảng giờ ngày hai mươi bốn bốn trên đoạn cốc lượng một a của thôn vĩnh an xã phổ khánh

Tai nạn giao thông liên hoàn với hai ô tô khách.
Làm một người tử vong tại chỗ.
Người bị thương.